Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi chương trình Alo 114.
Một chương trình chuyên biệt về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phát sóng hàng tuần trên INTV.
Chương trình do truyền hình Công an Nhân dân.
Phối hợp với Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tuần qua, ngày 12 tháng 2.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại chợ Tam Bạc, thành phố Hải Phòng.
Gây thiệt hại nghiêm trọng.
Vụ cháy đã thiêu dụi hàng trăm gian hàng.
Với số tài sản ước tính lên đến gần 100 tỷ đồng.
Vụ cháy này tiếp tục dóng lên hồi chuông cảnh báo.
Về những mối nguy cơ cháy nổ đối với loại hình chợ.
Mục tiêu điểm trong chương trình tuần này.
Chúng tôi tiếp tục đề cập đến nội dung này.
Còn ngay sau đây sẽ là những thông tin về diễn biến tình hình cháy nổ trên cả nước trong tuần qua.
Khoảng 17 giờ chiều ngày 10 tháng 2.
Một vụ hỏa hoạn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thương mại EPS miền Trung.
Ở khu làng nghề Tịnh Ấn Tây, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Do đây là phân xưởng sản xuất vật liệu.
Có nhiều vật liệu dễ cháy.
Nên ngọn lửa bùng phát dữ dội.
Cột khói đen cao hàng chục mét.
Nhận tin báo, 50 cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cùng các phương tiện chữa cháy.
Đã kịp thời có mặt tại hiện trường tham gia chữa cháy, chống cháy lan và cứu tài sản.
Sau nỗ lực gần 2 giờ đồng hồ.
Đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhưng nhiều tài sản trong nhà xưởng đã bị thiêu rụi.
Tại Hà Nội vào khoảng 11 h 45 phút ngày 15 tháng 2.
Bất ngờ xảy ra cháy tại trường tiểu học Yên Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Ngọn lửa được phát hiện bốc lên từ tầng hầm để xe của nhà trường.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ công an quận Cầu Giấy.
Điều ba xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ tới hiện trường tổ chức dập lửa.
Đồng thời phối hợp với bảo vệ và giáo viên.
Hướng dẫn học sinh thoát nạn an toàn.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy được dập tắt.
Không có thiệt hại về người.
Một số bàn ghế bị thiêu rụi.
Theo xác minh ban đầu, nguyên nhân vụ cháy là do chập điện.
Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 16 tháng 2.
Tại địa bàn huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Xảy ra vụ cháy lớn khiến một xe tải và một xe container hư hại nặng.
Trước đó, 20 h ngày 15 tháng 2.
Tài xế Nguyễn Quang Bảo điều khiển xe tải dừng đỗ.
Tại cây xăng Tuyết Mai, thị trấn Nam Phước.
Bên cạnh có xe container đã dừng trước đó.
Đến 3 giờ sáng, chiếc xe tải bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Ngọn lửa nhanh chóng lan qua xe đầu kéo.
Công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Do trên xe tải lúc này có nhiều hàng hóa.
Đến 5 giờ, đám cháy được dập tắt.
Tuy nhiên, xe tải cháy rụi hoàn toàn.
Xe container hư hỏng nặng.
May mắn không có thiệt hại về người.
Thưa quý vị và các bạn.
Vào hồi hơn 6 giờ ngày 12 tháng 2.
Tại khu vực chợ Tam Bạc hay còn gọi là chợ Đổ.
Trên địa bàn phường Phan Bội Châu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Đã xảy ra cháy lớn.
Do các mặt hàng trong chợ chủ yếu là vải vóc, quần áo, vàng mã và đồ gia dụng.
Nên rất dễ bắt lửa, khiến đám cháy nhanh chóng lan rộng.
Thiêu dụi nhiều gian hàng.
Đến trưa ngày 12 tháng 2.
Lực lượng chữa cháy đã cơ bản khống chế được ngọn lửa, không để cháy lan.
Thống kê ban đầu không có thiệt hại về người.
Nhưng về tài sản, thiệt hại ước tính hàng trăm tỷ đồng.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào khoảng 6 giờ ngày 12 tháng 2.
Tại một quầy hàng trong chợ.
Sau đó lan ra các quầy hàng khác của chợ Tam Bạc.
Đây là chợ đầu mối lớn và lâu đời nhất ở Hải Phòng.
Với gần 1.000 người tham gia kinh doanh.
Trước sức uy hiếp của lửa và bối cảnh kết cấu của chợ đã cũ.
Xung quanh bao bọc bởi khu dân cư đông đúc.
Lãnh đạo Hải Phòng đã xin chi viện từ các tỉnh lân cận như Hải Dương và Thái Bình.
Phương tiện xe cứu hỏa của các doanh nghiệp trên địa bàn.
Cũng được chính quyền chưng dụng để nhanh chóng khống chế vụ cháy.
Hơn 20 xe chữa cháy và hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Để dồn sức triển khai các phương án khống chế.
Không cho cháy lan sang khu vực các nhà bên cạnh.
Hàng trăm chiến sĩ quân đội, dân quân tự vệ.
Cũng được điều đến để cứu hàng hóa cho tiểu thương trong khu vực lửa chưa lan tới.
Đến 9 giờ 30 phút sáng cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế, không để cháy lan.
Theo thống kê sơ bộ, trên diện tích hơn 4.600 m hai.
Chợ Tam Bạc có 775 điểm kinh doanh.
Các mặt hàng chủ yếu là vải, quần áo, giày dép, vàng mã.
Sau hỏa hoạn, toàn bộ kết cấu nhà khung bị phá hỏng hoàn toàn.
Thống kê ban đầu không có thiệt hại về người.
Nhưng về tài sản ước tính thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Các tiểu thương ở đây cho biết.
Đã nhiều lần trong chợ xảy ra chập cháy điện.
Và tiểu thương đề nghị sửa chữa.
Nhưng chưa thấy ban quản lý thực hiện.
Vâng, ngay sau vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại thành phố Hải Phòng.
Khiến bà con tiểu thương ở chợ Tam Bạc thiệt hại lên tới hơn 100 tỷ đồng.
Thì tại Phú Thọ, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phối hợp cùng các ban quản lý của khu chợ.
Tiếp tục tuyên truyền nhắc nhở và chấn chỉnh ý thức của bà con tiểu thương.
Kinh doanh tại các khu chợ trong công tác đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Tại chợ đầu mối thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Một tổ công tác của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Thọ.
Đã có buổi làm việc với ban quản lý chợ.
Ngay sau khi có thông tin về vụ cháy chợ Tam Bạc, Hải Phòng.
Tổ công tác đã trao đổi thông tin và kết hợp tuyên truyền.
Nhắc nhở ban quản lý về việc chú trọng bảo đảm an toàn về cháy nổ.
Đối với chợ mình thì đã được trang bị các hệ thống báo cháy tự động.
Vì vậy là đề nghị là bên ban quản lý đội phòng cháy cháy cơ sở.
Thì thường xuyên kiểm tra, bảo trì, bảo dưỡng các thiết bị báo cháy.
Để làm sao cho các thiết bị hoạt động tốt, đảm bảo trong đưa vào công tác thường trực.
Tại khu vực gian hàng tiểu thương kinh doanh.
Dù cơ bản bảo đảm yêu cầu về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, trong quá trình hoạt động kinh doanh.
Nhiều hộ dân vẫn lơ là chủ quan.
Hàng hóa là dầu thắp sáng, là sản phẩm dễ cháy.
Nhưng tiểu thương vẫn để ở ngay gần ổ điện như thế này. Đúng rồi. Ví dụ như ở đây là chúng ta đã bố trí những cái hàng hóa. Chợ một vừa bị cháy chợ tôi nghe cô làm rồi có nghe rồi. Rất là lớn. Khi cháy đầu tiên nỗi khổ của tiểu thương chính là cái mà cơ quan cho nên đấy. Chúng ta đã bố trí những cái hàng hóa mà có thể cháy được là gần những cái ổ điện và những cái thiết bị điện như này. Nếu mà trong tình trạng mà xảy ra chập cháy thì rất có thể là nó sẽ cháy lan sang những cái vật dụng khác đấy, và có thể cháy lan.
Các hàng hóa xung quanh như này nó rất là nguy hiểm. Rồi rồi rồi, cô đồng ý cái đấy, đồng ý. Cô cho ông dưới. Đúng rồi, thì cô lưu ý cái vấn đề này. Trên thực tế vẫn có một bộ phận các tiểu thương.
Dù đã được tuyên truyền nhắc nhở.
Nhưng trong quá trình hoạt động kinh doanh vẫn thiếu ý thức trong phòng ngừa cháy nổ.
Hàng hóa bày kín lối đi.
Hay che chắn cả tủ trang thiết bị phòng cháy chữa cháy. Chúng ta là tuyệt đối là không nên sắp xếp.
Vật tư này, vật tư hàng hóa này.
Che chắn những cái vị trí mà để các phương tiện phòng cháy cháy.
Để mà khi có sự cố mọi người có thể dễ dàng lấy được và sử dụng, đúng không? Vâng, đấy.
Cô tuyệt đối lưu ý là đây đây nữa cô nhé.
Xe máy được để ngay trong gian hàng như thế này.
Việc dò dỉ xăng dầu sẽ rất dễ dẫn đến cháy nổ.
Còn đây là cách mà tiểu thương kinh doanh trong chợ.
Tận dụng không gian để lưu trữ hàng hóa.
Theo đó, mặt hàng là hộp xốp được chất cao lên tận mái chợ.
Hiện trạng này tiềm ẩn nguy cơ cháy rất cao.
Khi trên mái chợ, hệ thống điện, dây dẫn không bảo đảm.
hay trong quá trình sử dụng có chập cháy.
Rất dễ bén vào hàng hóa như thế này.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cũng nhắc nhở ban quản lý.
Cần trang bị thêm bình chữa cháy.
Tại các khu vực kinh doanh mặt hàng dễ cháy.
Như vàng mã, vải vóc.
Qua cái buổi kiểm tra hôm nay.
Thì tôi nhận thấy rằng là còn có những cái gì.
Còn một số cái việc thiếu sót.
Vẫn còn để.
Cho coi như thế là người dân.
Tự là bày hàng.
Nói chung là nó cũng chưa được vuông vắn gọn gàng.
Thế nên là vì mặt bằng hoạt động chợ.
Ở khu vực này rất lớn.
Chúng tôi tiếp tục thường xuyên nhắc nhở.
Hộ kinh doanh chấp hành tốt.
Cái phòng cháy chữa cháy.
Về cơ bản thì người dân người ta rất là chấp hành tốt.
Công tác phòng cháy cháy.
Và rất lo lắng cho vấn đề hàng hóa của mình.
Nhưng bên cạnh đó vẫn có một số hộ.
Thì người ta cái ý thức nhận thức còn kém.
Thì chúng tôi vẫn tiếp tục.
Tuyên truyền nhắc nhở.
Và có những biện pháp tiếp theo tới đây.
Vụ cháy tại chợ Tam Bạc, Hải Phòng.
Và một số vụ cháy chợ khác.
Xảy ra trong thời gian qua.
Chính là bài học đắt giá.
Cho các tiểu thương đang kinh doanh.
Trong các khu chợ.
Bà Nguyễn Thị Trung.
Thế là trước hết là để bảo vệ cho mình trước hết, sau đó là đến cộng đồng. Thì nếu như mà trường hợp mà xảy ra cháy.
Người tiểu thương là phải chịu thiệt thòi nhất. Nguyên nhân cháy thường thường là sự chủ quan của mọi người.
Hoặc là do điện nước chập là cũng là cái nguyên nhân nhiều.
Theo như tôi tìm hiểu thì là ý thức được là có nghĩa là thường thường là.
Những cái ý thức của mình nhỏ nhặn nhưng mà sơ sảnh một tí.
Thì xảy ra cả một cái vấn đề lớn.
Tôi thì chỉ là những tiểu thương nhỏ bán lẻ và bán nhỏ lẻ ở chợ truyền thống Việt Trì.
Nhưng mà tôi cũng được xem chương trình trên TV.
Cũng như truyền bá của thông tin đại chúng là phần chợ bây giờ là rất dễ gây cháy nổ.
Cho nên là bây giờ là chúng tôi là những tiểu tư thương nhỏ thôi.
Nhưng cũng rất muốn mong các cái ban quản lý của chợ.
Cũng có những cái biện pháp gì mà để cho bà con vừa gọn, vừa sạch, vừa đẹp.
Và an toàn trong cái việc cháy nổ.
Nhận thức rõ những nguy cơ về cháy nổ tại chợ luôn tiềm ẩn do nhiều nguyên nhân.
Do đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Thọ.
Thường xuyên tổ chức tuyên truyền, kiểm tra và nhắc nhở ban quản lý cũng như tiểu thương tại các chợ.
Về nâng cao nhận thức bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ngay từ từng hộ kinh doanh, nếu có ý thức làm tốt công tác phòng ngừa.
Thì sẽ góp phần lớn bảo đảm an toàn cháy nổ cho từng gian hàng và cả khu chợ.
Thực tế trong thời gian vừa qua, trên địa bàn cả nước cũng đã xảy ra một số vụ cháy.
Điển hình như thời gian gần đây là xảy ra vụ cháy tại chợ Tam Bạc vào ngày 12 tháng 2 năm 20.
Gây thiệt hại lớn về tài sản.
Chính vì vậy, đối với lại phòng cảnh sát phòng cháy cháy công an tỉnh Phú Thọ.
Thì đã chủ động tham mưu với ban giám đốc, lãnh đạo phòng cảnh sát phòng cháy cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Phú Thọ triển khai các kế hoạch.
Tiếp tục triển khai các kế hoạch tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức pháp luật về phòng cháy cháy.
Đối với lại các ban quản lý các chợ trên địa bàn.
Và các tiểu thương trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Đồng thời là đẩy mạnh công tác kiểm tra, kịp thời phát hiện.
Những tồn tại, những thiếu sót để chấn chỉnh và xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm về công tác phòng cháy cháy và cứu nạn cứu hộ.
Những vụ cháy chợ hàng năm vẫn xảy ra ở nhiều địa phương.
Và để lại những hậu quả đau xót cho hàng trăm tiểu thương kinh doanh.
Bao nhiêu tài sản tích góp của họ trong những gian hàng.
Chỉ trong ít phút đã bị thiêu rụi.
Chính vì vậy, bên cạnh sự vào cuộc tuyên truyền, kiểm tra.
Và xử lý các hành vi vi phạm về an toàn cháy nổ của lực lượng chức năng.
Ý thức từ mỗi tiểu thương kinh doanh và khách hàng.
Chính là giải pháp hữu hiệu nhất trong công tác phòng ngừa cháy nổ.
Tiểu mục Bạn nên biết tuần này sẽ là những hướng dẫn.
Về việc sử dụng điện an toàn trong gia đình.
Trên thực tế, hàng năm, số vụ cháy nổ.
Có nguyên nhân từ chập cháy điện luôn chiếm tỷ lệ lớn.
Chính vì vậy, mỗi người dân, mỗi gia đình cần có kiến thức.
Về sử dụng điện an toàn, góp phần làm tốt công tác phòng ngừa cháy nổ.
Mỗi năm xảy ra hàng trăm vụ cháy nổ có nguyên nhân từ việc sử dụng điện không an toàn. Để an toàn cho.
từ việc sử dụng điện không an toàn

Chọn dây dẫn đủ tải cho các thiết bị.
Lắp đặt cầu chì Automat cho toàn bộ hệ thống điện trong gia đình.
Cho từng tầng, từng phòng và từng thiết bị điện công suất lớn.
Thường xuyên kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa thiết bị điện hư hỏng.
Hướng dẫn hạ gục, không cắm nhiều thiết bị điện công suất lớn vào cùng một ổ cắm.
Không tùy tiện câu móc điện, không cắm dây dẫn trực tiếp vào ổ cắm.
Không để vật liệu dễ cháy gần bảng điện, cầu dao, ổ điện, thiết bị đốt nóng. Phải trông coi khi đang sử dụng bếp điện, ấm điện, bàn là. Và luôn ngắt điện không cần thiết trước khi đi ngủ hoặc ra khỏi nhà. An toàn cuộc sống.

và luôn nhắc điện không cần thiết trước khi đi ngủ hoặc ra khỏi nhà
Dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ.